Tiến hành kiểm tra 244 người đang vui chơi và uống rượu bia và nhảy múa bay lắc.
Tại nhà hàng New Latin thuộc phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài.
Lực lượng chức năng đã phát hiện có 87 người gồm cả nam và nữ dương tính với chất ma túy.
Trong đó có 8 bàn với khoảng 40 đối tượng có dấu hiệu tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an thu giữ trên bàn của các đối tượng và khu vực lân cận một số bịch ni lông.
Bên trong chứa tinh thể màu trắng nghi là chất ma túy dạng ketamin.
Một số viên nén nghi là thuốc lắc và một số bịch nhãn hiệu Ferrari nghi là chất ma túy dạng mới gọi là nước vui.
Đồng thời xác định được một đối tượng có dấu hiệu tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy cho khách đến vui chơi.